Lừa hàng trăm người dân góp cổ phần bằng đất rồi chiếm đoạt luôn đất của người dân.
Lập danh sách khống, giả mạo chữ ký để chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng tiền bồi thường giải phóng mặt bằng.
Lập khống biên lai thu tiền, hợp thức hóa để chiếm luôn 10% đất dịch vụ.
Người dân mất trắng, 10 năm trời ròng rã kêu cứu nhưng không ai hay.
Tất cả những sự việc này đã và đang diễn ra ở dự án nhà vườn sinh thái nông nghiệp công nghệ cao Đồng Quang, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Làng Dương Cốc.
Xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Vốn là một vùng quê bình yên.
Cho đến một ngày.
Vào cuối năm 2014, đầu năm 2015.
Khi cơn sốt đất tại Hà Nội và các vùng lân cận đang nóng dần lên.
Khi xuất hiện thông tin dự án đường trục phát triển kinh tế xã hội Bắc Nam tỉnh Hà Tây cũ.
Được tập đoàn Nam Cường chuẩn bị đầu tư theo.
Huỳnh Thúc BT.
Kéo theo đó là dự án khu đô thị thương mại Quốc Oai.
Với quy mô hơn 1.000 hectare.
Được thiết kế đồng bộ hiện đại.
Theo tiêu chuẩn đô thị cấp 1.
Do biết trước quy hoạch.
Một số nhà đầu tư đã đi trước đón đầu.
Lập kế hoạch thâu tóm toàn bộ diện tích đất nông nghiệp.
Tại các xứ đồng ở Quốc Oai.
Với hình thức giao đất 50 năm.
Để làm kinh tế trang trại.
Ở thôn Dương Cốc, xã Đồng Quang.
Có bà Nguyễn Thị Long.
Là tiêu biểu cho kiểu làm ăn đi tắt đón đầu này.
Cuối năm 2000.
Đầu năm 2000.
Bà Nguyễn Thị Long đã chớp cơ hội.
Gom được 24,8 hectare khu ruộng ao cá.
Của người dân thôn Dương Cốc.
Với hình thức thuê của hợp tác xã.
Để làm kinh tế trang trại.
Thời gian 50 năm.
Trả tiền một lần là 2,5 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2000.
Bà Long đã được Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho toàn bộ số đất kể trên.
Gom được lượng lớn đất trong tay.
Với giá rẻ mạt.
Bà Nguyễn Thị Long.
Chỉ còn chờ dự án của Nam Cường triển khai.
Để ung dung hưởng lợi.
Nhưng không may.
Thời điểm năm 2007.
Cũng là lúc thị trường bất động sản.
Bắt đầu tụt dốc.
Dự án hoành tráng của tập đoàn Nam Cường.
Không thể triển khai theo kế hoạch.
Được phê duyệt.
Không chịu ngồi im để người khác quyết định số phận của mình.
Cuối năm 2007.
Bà Nguyễn Thị Long.
Đã thành lập công ty cổ phần Hưng Hà.
Lập dự án nhà vườn nông nghiệp sinh thái công nghệ cao Đồng Quang.
Trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây.
Ngày 23 tháng 1 năm 2008.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tây.
ban hành quyết định một trăm tám mươi ba
Thu hồi 116 ha đất nông nghiệp.
Ở hai xã Đồng Quang, Nghĩa Hương.
Thuộc huyện Quốc Oai.
Giao cho ban quản lý dự án.
Nhà vườn nông nghiệp sinh thái công nghệ cao Đồng Quang.
Để thực hiện bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Theo quyết định này.
Bốn nhà đầu tư cùng tham gia dự án.
Là công ty Hải Phát.
Công ty Phúc Hà.
Và công ty Hưng Hà.
Trong đó, công ty Hưng Hà.
Được giao toàn bộ phần đất 24,8 hectare.
Thuộc ao cá để thực hiện dự án.
Cũng từ đây.
Nhiều sai phạm đã bắt đầu diễn ra.
Và người dân Dương Cốc.
Bắt đầu bị lừa.
Hết lần này đến lần khác.
Cho đến lúc trắng tay.
Để thực hiện nhiều mục đích gian dối sau này.
Ngay từ tháng 3 đến tháng 4.
Bà Nguyễn Thị Long đã phát loa.
Kêu gọi người dân có ruộng.
Tại khu ao cá.
Đến ký hợp đồng góp cổ phần.
Nói là ký hợp đồng.
Nhưng theo phản ánh của người dân.
Thực chất họ chỉ được ký vào một danh sách trống.
Mỗi chữ ký.
Người dân nhận được 5 triệu đồng.
Từ bà Long.
Nhiều người không đến ký.
Thì bị giả mạo chữ ký.
Những người phát hiện ra hành vi gian dối của bà Long.
Mà có ý kiến.
Thì bằng nhiều cách.
Bà Long đáp trả thích đáng.
Có cái số là.

Gì uẩn khúc tôi không tin tưởng.
Cho nên là tôi không cho vợ con tôi.
Ký kết mà bản thân tôi.
Cũng không ký kết.
Vô lý đó, tôi không ký cái gì.
Mà hộ khẩu tôi không có đấy mà giờ.
Có cả mượn cả hộ khẩu.
Sao ra để vậy.
Cho tôi không ký mà tôi không lấy tiền.
Thì cũng không biết.
Rằng là cái cổ đông nó như thế nào.
Mà góp và thường xuyên cũng chẳng thấy đi họp với hành.
Nhưng mà hàng năm cũng chả thấy gì cả.
Thế bây giờ.
Theo cái danh sách niêm yết.
Của khu ruộng.
Dưới ao cá.
Thì chật khớp cho gia đình nhà tôi.
Hiện giờ là không có ruộng.
Đóng cổ phần ruộng gì mà từ năm đến giờ thì.
Tôi không được họp cổ đông.
Một năm nào hàng năm mà 10 năm nay rồi.
Không thấy ai đi gọi tôi đi họp cổ đông.
Từ năm đến giờ.
Phải trưng cái chữ ký ra.
Để vậy mà xem xét lại.
Xem là cái chữ ký giả mạo.
Ai đã giả mạo ra.
Cái chữ ký của chúng tôi.
Và còn rất nhiều trường hợp khác.
Khi mà chúng tôi đi sát.
Mình thì thấy thật đau xót.
Và trớ trêu.
Như trường hợp ông Nguyễn Đình Bái.
Ở xóm 1 Dương Cốc.
Bố ông Bái là cụ Nguyễn Đình Nhai.
Đã chết từ năm 2000.
Vậy mà bằng cách nào đó.
Lại có chữ ký của cụ Nhai.
Trong danh sách những người ký hợp đồng.
Góp cổ phần bằng đất.
Để lấy 5 triệu đồng.
Rất là nực cười.
Tôi không hiểu tại sao mà.
Bố tôi chết cách đấy 3 năm rồi.
Thế mà giờ lại cô Long.
Gọi là có một cái cách phù phép gì đấy.
Để bố tôi có cái chữ ký.
Gia đình cụ Nguyễn Thị Khải.
Ở xóm 2 thôn Dương Cốc.
Mặc dù bà Nguyễn Thị Long.
Có đi lại.
Và nhận hai cụ là bố mẹ nuôi.
Nhưng khi hai cụ không đi ký góp cổ phần.
Thì lại bị ai đó.
Làm giả chữ ký.
Thế ngày xưa mà đi ký.
Ký ký để góp ruộng.
Vào chỗ cô Long.
Cụ có đi ký không?
Cụ có được nhận 5 triệu không? Không.
Mặc dù mang tiếng là đóng góp cổ phần.
Vào công ty Hưng Hà.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại.
Đã 10 năm trôi qua.
Người dân thôn Dương Cốc.
Chưa một lần được họp hội đồng cổ đông.
Và càng không được hưởng bất cứ phần lợi tức nào.
Từ công ty này.
Của người dân được nhà nước giao sử dụng ổn định lâu dài.
Theo Nghị định 64/1993 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên khi tiến hành bồi thường giải phóng mặt bằng.
Người dân có ruộng được hưởng tiền bồi thường, hỗ trợ về đất.
Cơ sở pháp lý là vậy.
Nhưng cả chục năm nay.
Từ khi dự án đã hoàn thành giải phóng mặt bằng.
Đến thời điểm hiện tại.
Không một người dân nào ở thôn Dương Cốc.
Được nhận dù chỉ một đồng tiền hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Mà đáng ra.
Họ phải được hưởng.
Để làm rõ thông tin.
Chúng tôi tìm đến trụ sở công ty Hưng Hà.
Hỏi ra mới biết.
Công ty này không hoạt động gì đã nhiều năm nay.
Giám đốc công ty này.
Là bà Nguyễn Thị Long.
Theo người dân phản ánh.
Đã sang Mỹ định cư từ nhiều tháng trước.
Vậy hàng chục tỷ đồng.
Tiền hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Mà nhà nước chi trả cho người dân.
Hiện đang nằm trong túi ai?
Việc bà Nguyễn Thị Long.
Lừa người dân đóng cổ phần bằng đất.
Là với dụng ý gì?
Kính mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những phần tiếp theo của phóng sự.
Để được rõ.